Chiều 12 tháng 10, Bộ Tư lệnh Tp Hcm cho biết từ ngày hôm nay, các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng.
Tham gia hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự, an sinh cho thành phố Hồ Chí Minh tại các quận huyện sẽ rút quân dần.
Sau khi thành phố bước vào giai đoạn bình thường mới.
Theo Bộ Tư lệnh Tp Hcm, các đơn vị sẽ rút quân dần theo yêu cầu của Bộ Quốc phòng.
Riêng cán bộ chiến sĩ của Ban Chỉ huy quân sự tp Thủ Đức và các quận quyện.
Thì phục vụ lâu dài cho tới khi khống chế được dịch.
Đặc biệt là số cán bộ chiến sĩ tham gia phục vụ tại các bệnh viện dã chiến lớn.
Các bệnh viện điều trị covid mười chín và các khu thu dung.
Tp hcm sẽ có kế hoạch để làm lễ tiễn và cảm ơn các cán bộ chiến sĩ.
Đã hỗ trợ cùng thành phố chống dịch trong thời gian qua.
Các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng sẽ bắt đầu rút quân từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10.
Riêng các đơn vị thuộc quân khu 7 sẽ hỗ trợ thành phố và rút quân sau.